Thưa quý vị, trẻ cậy cha, già cậy con, đó là truyền thống từ bao đời nay của người Việt Nam.
Tuy nhiên hiện nay, nhiều gia đình Việt Nam có kinh tế khá giả đang chọn giải pháp là gửi cha mẹ vào các viện dưỡng lão chăm sóc lúc tuổi già.
Hay những người già chủ động vào các viện dưỡng lão để được chăm sóc tốt hơn.
Vâng, không ít các chuyên gia xã hội cho rằng việc bỏ tiền đưa cha mẹ vào viện dưỡng lão là để hưởng một dịch vụ có điều kiện chăm sóc sức khỏe, khác với chối bỏ trách nhiệm.
Và xã hội cần nghĩ thoáng hơn về vấn đề này.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bà Tuyết Hằng cùng chồng đã trở thành thành viên của Trung tâm chăm sóc người cao tuổi Bách Niên Thiên Đức suốt 2 năm nay.
Trước đó hai ông bà ở cùng hai người con trai ở bên Nhật. Sau khi ông mắc bệnh mất trí nhớ, họ đã trở về Việt Nam sinh sống.
Tuy nhiên, cuộc sống của hai vợ chồng già gặp rất nhiều khó khăn do bệnh tình của ông, nên ông bà quyết định vào viện dưỡng lão để được chăm sóc sức khỏe tốt hơn.
Con mình thì ở xa.
Mà họ hàng thì ví dụ lúc mình ốm đau thì họ hàng cũng rất lâu mới tới được.
Mà thuê ô xin cả thuê ô xin rồi nhưng mà cũng không thể nào bằng ở đây chăm sóc 24/24.
Ăn uống thì các cháu đem đến tận nơi. Ví dụ như quét dọn nhà cửa thì các cháu nó phục vụ.
Mình có phải làm gì đâu, chỉ có chăm ông thôi thì quá là tốt rồi gì nữa.
Hàng ngày các cụ sống tại trung tâm chăm sóc người cao tuổi được tham gia các hoạt động dưỡng sinh, vật lý trị liệu.
Hoặc tham gia các trò chơi để vận động chân tay trí não.
Một chế độ.
Dinh dưỡng phù hợp với tuổi tác và bệnh lý.
Đây là một mô hình hiện đại, cũng là một nghề đòi hỏi tình người ở nhân viên chăm sóc.
Các cụ và người già bị tai biến chẳng hạn, hoặc là khi mà các cụ ở nhà một mình.
Vào đây thì sẽ giảm bớt đi gánh nặng cho gia đình để tạo một môi trường sống mới cho các cụ.
Tại Việt Nam, số lượng người cao tuổi hiện chiếm khoảng 10% dân số.
Tuy nhiên chỉ ít trong số các cụ vào các viện dưỡng lão.
Nguyên nhân do tâm lý bố mẹ khi về già ở cùng con cháu đã ăn sâu vào nếp nghĩ của người Việt Nam.
Tâm lý người cao tuổi hiện nay thì còn có gia đình, còn có con cháu.
Thế thì vào trong các cái cơ sở này thì lại mang tiếng là con cháu không chăm nuôi.
Hoặc là những vấn đề gia đình nó có chuyện.
Thì cũng chưa.

Chủ yếu là ở hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Chi phí cũng không nhỏ nên nhiều người không có khả năng vào ở.
Việc đưa người già vào chăm sóc trong các viện dưỡng lão đã được thực hiện phổ biến từ lâu ở các nước phát triển.
Ở đây người già được chăm sóc đầy đủ về sức khỏe và tinh thần.
Các viện dưỡng lão như là nơi đảm bảo an sinh xã hội đối với người cao tuổi.